Một nhóm thanh niên tụ tập chuẩn bị đua xe trên quốc lộ 20 vào lúc rạng sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 4.
Đã bị trạm cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đội cảnh sát giao thông số 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện hàng chục thanh niên đi xe máy.
Đang tụ tập nẹt bô chuẩn bị đua xe trên quốc lộ 20 đoạn qua khu vực xã La Ngà, huyện Định Quán.
Ngay lập tức tổ tuần tra đã áp sát nhóm thanh niên, ra hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, nhóm thanh niên này không chấp hành mà rồ ga bỏ chạy trên quốc lộ 20 vào các tuyến đường dân cư.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức truy đuổi hơn 10 km thì bắt giữ được 4 thanh niên.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản tạm giữ các phương tiện nói trên về các lỗi như tự ý thay đổi kết cấu của xe.
Không có giấy phép lái xe, không có giấy chứng nhận đăng ký xe.